Nhằm kiến nghị giải pháp để phát triển nền kinh tế bền vững, thu hút đầu tư FDI hiệu quả.
Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam cuối kỳ đã diễn ra vào ngày 10 tháng 1 tại Hà Nội.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng đã tham dự sự kiện.
Theo đánh giá của cộng đồng doanh nghiệp, thời gian qua chính phủ đã có nhiều nỗ lực trong việc tạo lập một môi trường kinh doanh ổn định.
Khuyến khích các doanh nghiệp phát triển, trong đó nổi bật là khối doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài FDI.
Năm 2019, lần đầu tiên, vốn giải ngân của các dự án FDI đạt 20,4 tỷ đô la Mỹ, lập kỷ lục cao nhất từ trước đến nay.
Tổng vốn đăng ký đạt hơn 38 tỷ đô la Mỹ, cao nhất trong vòng 10 năm trở lại đây.
Nguồn vốn FDI có thể giúp chính phủ Việt Nam và khu vực tư nhân xây dựng các hệ thống hiệu quả hơn.
Dành ít thời gian và tiền bạc hơn cho các thủ tục hành chính.
Khu vực này có thể đóng góp nhiều hơn vào tăng trưởng và phát triển bền vững của Việt Nam.
Nếu xác định được các ưu tiên rõ ràng hơn để phát huy vai trò của khu vực.
Đặc biệt là tạo kết nối với khu vực công và doanh nghiệp tư nhân.
Hiện môi trường đầu tư kinh doanh tại Việt Nam vẫn còn khoảng cách khá lớn so với các nước đi trước trong khu vực.
Các doanh nghiệp FDI kiến nghị Việt Nam cần xóa bỏ chồng chéo trong quy định pháp luật kinh doanh.
Tiếp tục cắt giảm thủ tục hành chính, thực hiện chính phủ điện tử và tận dụng cơ hội của cách mạng công nghiệp 4.0.